Vực này đang giống như địa ngục trần gian. Tuyên bố từ phía quân đội Israel cho biết, sau nhiều ngày hứng chịu các đợt tấn công liên tiếp của bộ binh Israel,
Lực lượng Hamas đã mất hoàn toàn kiểm soát khu vực phía bắc dải Gaza.
Lực lượng này cũng cho rằng sẽ không có lệnh ngừng bắn toàn diện.
Song Israel đã cho phép ngừng bắn nhân đạo vào những thời điểm cụ thể để người dân di rời về phía nam.
Trong một diễn biến liên quan, Giám đốc chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA.
Philippe Lazzarini đánh giá tình hình ở khu vực phía bắc dải Gaza trong tình trạng báo động.
Theo ông Lazzarini, hiện vẫn còn khoảng 250.000 đến 350.000 người ở thành phố Gaza.
Bao gồm nhiều người đang theo học tại các trường của UNRWA.
Mặc dù Israel tuyên bố mở hành lang để người dân phía bắc Gaza sơ tán về phía nam.
Nhưng có rất nhiều trẻ em, người già và người bị hạn chế khả năng vận động.
Chưa kể những người bị thương không thể đi lại.
Trong khi đó, theo Bộ Y tế Palestine, cuộc xung đột Israel-Hamas đã cướp đi sinh mạng.
của hơn mười năm trăm linh người palestine ở gaza
500 người Palestine ở Gaza.
và có hơn bốn người palestine ở gaza trong đó có hơn bốn người palestine ở gaza
Và gần 3.000 phụ nữ và làm bị thương hơn 24.000 người khác.
Gần 1,5 triệu người Palestine đã bị cưỡng bức di rời từ Bắc Gaza.
Tới khu vực phía nam của vùng lãnh thổ này.
Trong khi đó, theo một số nguồn tin, đang diễn ra các cuộc đàm phán.
Giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas do Qatar làm trung gian và phối hợp với Mỹ.
Trong đó đề xuất thả 10 đến 15 con tin đang bị giữ tại dải Gaza.
Để đổi lấy lực ngừng bắn trong 1 đến 2 ngày.
Qatar là quốc gia ủng hộ mạnh mẽ nhà nước Palestine.
Có các kênh liên lạc công khai với Hamas, lực lượng đang kiểm soát dải Gaza.
Và cũng là nước đặt căn cứ quân sự lớn nhất của Mỹ tại Trung Đông.
Kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát, quốc gia vùng vịnh này đã tích cực.
Đóng vai trò trung gian với các nỗ lực ngoại giao nhằm thúc đẩy Hamas trả tự do.
Cho các con tin mà lực lượng này bắt giữ trong cuộc tấn công và xâm nhập bất ngờ.
Lãnh thổ Israel ngày 7 tháng 10.
Trong khi đó, vào ngày 8 tháng 11, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel tuyên bố.
Liên minh châu Âu EU sẽ dẫn đầu trong nỗ lực tổ chức hội nghị hòa bình một cách sớm nhất có thể.
Để bàn về cuộc xung đột Hamas-Israel.
Cũng trong ngày 8 tháng 11, trong cuộc điện đàm với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry tái khẳng định sự cần thiết phải xây dựng sự đồng thuận quốc tế.
Được thể hiện trong nghị quyết gần đây của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Nhằm kêu gọi một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức ở dải Gaza.
Nhằm bảo vệ dân thường và ngăn chặn các nỗ lực cưỡng bức di rời người Palestine ra khỏi dải đất ven Địa Trung Hải này.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, một nghị sĩ quốc hội Ukraine cho hay cơ quan lập pháp nước này.
Vừa bỏ phiếu thông qua dự luật về việc gia hạn 90 ngày tình trạng thiết quân luật.
vốn dự kiến hết hạn vào ngày mười sáu mười một tới
Tới. Trong thời gian thiết quân luật, tất cả các hoạt động bầu cử tổng thống, quốc hội và địa phương sẽ đều không được phép tiến hành.
Trước đó, kỳ bầu cử quốc hội tháng 10 tại Ukraine đã bị hủy bỏ.
Với dự luật mới, cuộc bầu cử tổng thống Ukraine dự kiến vào đầu năm sau cũng sẽ không thể diễn ra.
Bên cạnh đó, Quốc hội Ukraine cũng thông qua dự luật về việc gia hạn lệnh tổng động viên đến ngày 14 tháng 2 năm sau.
Trong thời gian này, tất cả công dân Ukraine trong độ tuổi từ 18 đến 60 đều có thể được gọi tham gia nghĩa vụ quân sự.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã công bố tình trạng thiết quân luật vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái.
Sau khi xảy ra cuộc xung đột với Nga.
Từ đó đến nay.
Tình trạng thiết quân luật đã được gia hạn 9 lần.
Trong một diễn biến khác.
Ủy ban châu Âu EC đã khuyến nghị Liên minh châu Âu EU bắt đầu các cuộc đàm phán chính thức về tư cách thành viên với Ukraine.
Ec đánh giá Ukraine đã hoàn thành 90 các cải cách theo yêu cầu của EU.
Và các cuộc đàm phán sẽ chính thức được tiến hành sau khi Kiev chấp nhận một số điều kiện còn lại.
Còn tại Nga, Tổng thống Vladimir Putin đã ký sắc lệnh.
Theo đó, một phần tài sản của các nhà đầu tư nước ngoài bị phong tỏa tại Nga.
Có thể được đổi lấy tài sản bị phong tỏa.
tài sản bị phong tỏa của người nga xác lệnh đã có hiệu lực kể từ ngày ký là ngày tám tháng mười một
8 tháng 11. Sắc lệnh quy định thủ tục bán chứng khoán nước ngoài thuộc sở hữu của người Nga cho người nước ngoài.
Bao gồm cả từ các quốc gia được coi là không thân thiện bằng chi phí là số tiền của người nước ngoài này.
Bị phong tỏa trong tài khoản loại C ở Nga.
Điều kiện tiến hành các giao dịch liên quan sẽ do Ủy ban Kiểm soát Đầu tư nước ngoài của chính phủ Nga quy định.
Trước đó, Bộ trưởng Tài chính Nga nhấn mạnh hiện có hơn 3,5 triệu công dân Nga.
Có tài sản trị giá tới 1,5 nghìn tỷ rúp bị phong tỏa.
Chính quyền Nga đề xuất đổi số tiền bị phong tỏa này lấy tiền mà người nước ngoài tích lũy trong tài khoản loại C.
Việc tham gia vào quá trình này sẽ là tự nguyện.
Ở giai đoạn đầu tiên, dự kiến sẽ gỡ bỏ phong tỏa các tài khoản trị giá khoảng 100 tỷ rúp.
Thuộc về các nhà đầu tư bán lẻ.
Giới chức Serbia đã bắt giữ hàng nghìn người di cư trong 2 tuần qua ở các khu vực phía Bắc và phía Đông của nước này.
Đây là một phần trong chiến dịch toàn quốc được phát động sau vụ xả súng khiến ba người di cư thiệt mạng hồi tháng trước.
Theo thông báo của Bộ Nội vụ Serbia, từ hôm 27 tháng 10, cảnh sát nước này đã tạm giữ khoảng 4.500 người di cư.
Tại ba khu vực sát biên giới với Hungary và Bulgaria và chuyển họ đến các trung tâm do chính phủ kiểm soát.
Trong khuôn khổ chiến dịch, 8 đối tượng buôn lậu cùng 119 người đã bị bắt giữ.
Với các cáo buộc buôn người, sở hữu trái phép vũ khí mà ma túy.
Cảnh sát cũng khám xét hơn 81.000 ô tô, hơn.
trong khu vực sát biên giới tám đối tượng buôn người sở hữu trái phép vũ khí ma túy
Thời gian qua, Serbia đã phải đối mặt với làn sóng di cư tăng đột biến.
Và sự xuất hiện của các băng nhóm tội phạm và buôn người, gây bất ổn an ninh tại biên giới.
Cơ quan quản lý thiên tai Somali SODMA cho biết ít nhất 29 người đã thiệt mạng.
Và hơn 850.000 người đã phải di rời do mưa lớn gây lũ lụt nghiêm trọng tại quốc gia này.
Cơ quan trên cũng cảnh báo các cộng đồng vẫn cần cảnh giác do nguy cơ lũ lụt cao.
Ở khu vực dọc sông Juba, đặc biệt là ở các khu vực Gedo, Bakun và Bay, miền nam Somali.
Và nguy cơ lũ quét ở những vùng trũng thấp.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO cũng đã cảnh báo.
Về nguy cơ lũ lụt tiếp diễn trên khắp cả nước Somali.
Ước tính sẽ ảnh hưởng đến 1,2 triệu người sinh sống ở những khu vực ven sông.
Hôm 6 tháng 11 vừa qua, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho biết.
Các lực lượng cứu hộ khẩn cấp đang nỗ lực sơ tán 2.400 người bị mắc kẹt do lũ lụt.
Ở thành phố Luuq, miền nam Somali.
Điều này có nguy cơ làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo đang xảy ra quốc gia Đông Phi.
Nơi có hơn 3,7 triệu người đang sống trong cảnh đói cùng cực.
Trước tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng hiện nay.
Chính quyền thủ đô New Delhi của Ấn Độ đã ra lệnh đóng cửa tất cả các trường học.
Ngừng hoạt động xây dựng và tuyên bố sẽ áp đặt các quy định hạn chế đối với các phương tiện giao thông.
Giới chức thành phố cũng lên kế hoạch tạo mưa nhằm nỗ lực cải thiện chất lượng không khí.
Theo các nhà khoa học từ Viện Công nghệ Ấn Độ Kanpur.
Việc gây dựng ra mưa nhân tạo có thể sẽ được thực hiện nếu có mây hoặc hơi ẩm trong khí quyển.
Những tình huống này được dự báo có thể xuất hiện vào khoảng ngày 20 và 21 tháng 11.
Đề xuất trên sẽ được trình lên Tòa án tối cao Ấn Độ trong ngày 10 tháng 11.
Giới chức New Delhi bày tỏ tin tưởng có thể thực hiện chuyến bay thử nghiệm đầu tiên.
Chất lượng không khí ở New Delhi thường xấu đi hàng năm trước mùa đông.
Khi không khí lạnh giữ lại các chất ô nhiễm từ xe cộ, công nghiệp, bụi xây dựng và đốt rác thải công nghiệp.
Chỉ số chất lượng không khí của New Delhi được ghi nhận ở mức hơn 320 vào sáng sớm ngày 8 tháng 11.
Mức độ nguy hiểm trước khi giảm xuống còn 294 sau đó.
Các nhà khoa học châu Âu đã dự báo năm 2023 gần như chắc chắn sẽ là năm nóng nhất trong 125.000 năm qua.
Dự báo trên được đưa ra sau khi dữ liệu cho thấy vào tháng 10 năm nay đã phá vỡ kỷ lục nhiệt độ cùng kỳ ghi nhận vào năm ngoái.
Cơ quan biến đổi khí hậu Copernicus của EU cho biết vào tháng 10 năm 2023 đã phá vỡ kỷ lục nhiệt độ trước đó.
Được ghi nhận với mức chênh lệch lớn.
Trên toàn cầu, nhiệt độ không khí bề mặt trung bình trong tháng 10 vừa qua.
Ấm hơn 1,7 độ C so với cùng tháng này trong giai đoạn từ năm 1850 đến 1900, giai đoạn được xác định là thời kỳ tiền công nghiệp.
Biến đổi khí hậu đang thúc đẩy các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Trong năm nay, lũ lụt khiến hàng nghìn người thiệt mạng ở Libya, nắng nóng khắc nghiệt ở Nam Mỹ và mùa cháy rừng tồi tệ nhất được ghi nhận ở Canada.
Mặc dù các quốc gia đặt ra mục tiêu ngày càng tham vọng trong việc cắt giảm khí thải, nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Năm 2022 ghi nhận lượng khí thải CO2 toàn cầu ở mức cao kỷ lục.
Thưa quý vị, mỗi năm tại Liên minh châu EU sẽ có khoảng 5,8 triệu tấn hàng dệt may thải loại.
Tính trung bình đầu người là khoảng 11 kg trên một người.
Đầu năm nay, Nghị viện châu Âu đã bỏ phiếu thông qua các khuyến nghị cho chiến lược phát triển bền vững và tuần hoàn dệt may.
Một trong những mục tiêu đáng chú ý cho ngành dệt may trong tương lai được EU nêu lên trong chiến lược nói trên.
Đó là đảo ngược tình trạng sản xuất dư thừa, làm cho các sản phẩm dệt may trở nên bền vững hơn, dễ dàng tái sử dụng.
Khi mà lộ trình thực hiện chiến lược này vẫn là câu chuyện dài đối với tất cả các quốc gia trong khối.
Thì một nhà máy tại Thụy Điển đã đưa ra một câu trả lời cho việc tái chế rác thải dệt may.
Và đây cũng là nội dung sẽ được đề cập đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Nằm ở ngoại ô thành phố Malmö, miền nam của Thụy Điển, nhà máy này do công ty tái chế Sisap điều hành.
Nó có tên Shiptech, chữ viết tắt của nền tảng đổi mới.
Trong phân loại hàng dệt may của Thụy Điển và cũng là cơ sở đầu tiên trên thế giới phân loại rác thải dệt may hoàn toàn tự động.
Chúng tôi có một lượng lớn hàng dệt may hỗn hợp và cần phải được phân loại để quá trình tái chế có thể hoạt động.
Các khâu sắp xếp, phân loại đều cần phải được thực hiện một cách nhanh chóng với độ chính xác cao.
Vì vậy nó cần tới máy móc tự động.
Nhà máy được lập trình để phân loại đồng thời nhiều loại vải, trong đó có vải sợi bông và polyester.
Công suất hiện nay của nhà máy lên tới 4,5 tấn rác thải dệt may mỗi giờ.
Vật liệu may mặc được đưa qua dải ánh sáng và sẽ phản chiếu màu sắc khác nhau tùy vào chất liệu.
Cảm biến xác định loại sợi, sau đó luồng khí nén sẽ thổi vải vào đúng làn băng chuyền.
Tại đây, chúng tôi đưa tất cả vật liệu vào hệ thống, sau đó chúng sẽ trải qua 4 quy trình phân loại.
Ví dụ, chúng tôi muốn phân loại quần áo có thành phần 95% cotton hoặc 50% acrylic.
Hệ thống này có thể làm được điều đó.
Từng là một cơ sở thí điểm, Sdiptech hiện có khả năng phân loại tới 24.000 tấn mỗi năm, gần 1/3 lượng rác thải dệt may hàng năm của Thụy Điển.
Chúng tôi sẽ đạt được các mục tiêu mà Liên minh châu Âu đặt ra.
Đây là cơ sở tái chế đầu tiên, nhưng chắc chắn không phải là cơ sở cuối cùng.
Chúng tôi cần nhiều nhà máy phân loại tự động hơn ở khu vực châu Âu.
Một nghiên cứu vào năm ngoái của Viện Môi trường Thụy Điển cho thấy.
Việc phân loại tự động quy mô lớn hàng dệt may có thể đem lại lợi ích cho môi trường.
Nhưng các nhà nghiên cứu cũng cảnh báo, bên cạnh việc tái chế, vấn đề cốt lõi là thay đổi tầm nhìn và cách hoạt động của ngành dệt may.
Ngành đang gây ô nhiễm môi trường lớn thứ hai trên thế giới.
Điều cần làm tiếp theo là khiến các công ty sản xuất quần áo hiểu ra rằng họ cần sử dụng vật liệu tái chế thay vì những vật liệu dệt may truyền thống.
Ý tưởng tái chế hàng dệt may chính là hướng tới mô hình kinh tế tuần hoàn.
Nhưng kinh tế tuần hoàn đòi hỏi chúng ta phải có hàng dệt may chất lượng cao, có thể tái chế nhiều lần trong thời gian dài.
Đó là điều chúng ta chưa làm được.
Điều tệ nhất là hiện nay, chúng ta vẫn kiếm cớ để sản xuất nhanh, số lượng lớn nhưng chất lượng lại không cao.
Điều mà Phó giáo sư Inskeep nói tới chính là thời trang nhanh.
Mô hình kinh doanh đang đặt ra nhiều lo ngại nhưng lại đem đến lợi nhuận khổng lồ.
Cho các tập đoàn và công ty. EU cho biết sản lượng dệt may toàn cầu đã tăng gấp đôi từ năm 2000 đến 2000.
Và mức tiêu thụ dự kiến sẽ tăng gần 2/3 vào năm hai nghìn.
Những quy định như của Nghị viện châu Âu hay những cơ sở như Siptex là cần thiết để hướng tới thời trang bền vững.